Kính thưa quý vị, qua đấu tranh, tại cơ quan công an, Phan Công Khanh khai là nợ khoảng 100 tỷ đồng.
Do nhiều lần sang Campuchia đánh bạc và thua lỗ trong việc đầu tư bất động sản.
Dẫn đến vỡ nợ, bị tố cáo là lừa đảo.
Ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vẫn đang tạm giam Phan Công Khanh.
Tuổi, ngụ quận 7 để điều tra tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và Mohammad Dafa, 27 tuổi, ngụ An Giang, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phan Công Khanh có tên gọi khác là Khanh Super, nổi tiếng trong giới buôn bán các loại siêu xe.
Và có showroom K-Super trên đường Trần Hưng Đạo, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình điều tra, Phan Công Khanh đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai vướng vào vòng lao lý do đam mê cờ bạc.
Theo đó, Khanh nhiều lần sang Campuchia đánh bạc và thua liên tiếp, dẫn đến nợ khoảng 100 tỷ đồng.
Ngoài ra còn thua lỗ nặng nề do đầu tư bất động sản.
Vào tháng 6, Phan Công Khanh mở showroom K-Super, sử dụng hình ảnh tên tuổi của mình.
Để nhiều người gửi siêu xe bán với mong muốn gỡ gạc.
Tuy nhiên sau đó, có người làm đơn tố cáo Khanh lấy siêu xe trị giá 10 tỷ đồng của mình.
Nhờ bán dùng để mang đi cầm cố.
Vào cuộc điều tra vào ngày 9 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, quyết định tạm giữ và lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Công Khanh và Mohammad Dafa.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan điều tra tiếp nhận đơn tố cáo Muhammad Dafa.
Cùng đồng bọn có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 1 năm 2023, Muhammad Dafa giới thiệu một người mua ô tô BMW với giá 1,8 tỷ đồng.
Vào tháng 4, Muhammad Dafa liên hệ với người này mượn xe BMW để làm phương tiện đi lại.
Và được chủ xe gửi bán.
Sau đó chủ xe gọi điện thoại hỏi về tình trạng xe có bán được hay chưa.
Thì Muhammad Dafa nói rằng vẫn đang sử dụng để đi lại hàng ngày.
Tuy nhiên thực tế, Muhammad Dafa đã mang ô tô BMW đi cầm lấy 1 tỷ đồng.
Sau khi biết Phan Công Khanh và Muhammad Dafa bị công an tạm giữ.
Tìm hiểu mới biết ô tô của mình đã bị Mohammad Dafa mang đi cầm cố.
Nên đã làm đơn tố cáo với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Công an cũng tiếp nhận đơn tố cáo Phan Công Khanh mượn siêu xe của anh.
Để trưng bày tại showroom vào ngày khai trương, ngày 8 tháng 6.
Đến ngày 13 tháng 6, Khanh cùng đồng bọn đã bán chiếc xe trên để chiếm đoạt số tiền 24,5 tỷ đồng.
Vụ việc đang được công an mở rộng điều tra.